Tiếp ông James Dimon, Chủ tịch tập đoàn JP Morgan Hoa Kỳ vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao vai trò của tập đoàn trên thị trường tài chính quốc tế.
Đồng thời, biểu dương tập đoàn trong 20 năm qua đã hợp tác tốt với Việt Nam, tích cực tham gia quá trình cổ phần hóa các doanh nghiệp lớn ở Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam đang tiến hành phát triển, tái cơ cấu nền kinh tế, cho nên rất cần những đối tác lớn như tập đoàn JP Morgan tham gia.
Việt Nam và Hoa Kỳ đang có quan hệ hết sức tốt đẹp, nhất là kinh tế thương mại.
Do đó, Thủ tướng hy vọng JP Morgan có nhiều đóng góp và phát triển mối quan hệ giữa hai nước.
Chính phủ Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các tập đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ, trong đó có JP Morgan làm ăn thành công tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị, với uy tín và kinh nghiệm của mình, JP Morgan khuyến khích mạnh hơn nữa các doanh nghiệp Hoa Kỳ vào Việt Nam làm ăn.
Qua đó tích cực thúc đẩy quan hệ thương mại tốt đẹp giữa hai nước.
Trên cơ sở hai bên cùng có lợi.
Thủ tướng nêu rõ, chính phủ Việt Nam cũng đang đẩy mạnh quá trình cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước, tái cơ cấu hệ thống ngân hàng, ngành hàng không.
Do đó, đây là cơ hội lớn cho nhà đầu tư quốc tế trở thành nhà đầu tư chiến lược của các doanh nghiệp này, trong đó có JP Morgan.
Ông James Dimon cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp, bày tỏ mong muốn làm ăn lâu dài tại Việt Nam.
Qua đó cung cấp những dịch vụ tài chính tốt nhất cho các đối tác doanh nghiệp, tổ chức tín dụng ở Việt Nam.
Ông đánh giá chính phủ Việt Nam đang đi đúng hướng trong phát triển kinh tế, nhất là tái cơ cấu hệ thống ngân hàng và cổ phần hóa.
Do đó, tập đoàn sẵn sàng tham gia vào quá trình này.